Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin về tình hình dịch bệnh mới nhất để gửi tới quý vị khán giả.
Trước diễn biến dịch cán mốc 1.300 ca mắc tại tp hcm hiện tại.
Ngành y tế liên tục tổ chức các đoàn giám sát dịch tại các địa phương có sự gia tăng.
Bên cạnh đó, việc xét nghiệm vẫn đang được duy trì để phát hiện, bóc tách và xử lý F0 trong cộng đồng.
Theo thống kê trên trang web của Bộ Y tế, thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đạt mốc 1.316 ca mắc COVID-19 cho cộng đồng.
Thì mới đây, Chủ tịch Ubnd tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang lên kế hoạch triển khai xét nghiệm với quy mô mẫu rộng hơn nhằm đánh giá tình hình sát thực tế hơn.
Việc xét nghiệm này cần đảm bảo hai yếu tố là quy mô mẫu và cơ cấu xét nghiệm sao cho chúng.
Để mẫu xét nghiệm có độ tin cậy cao.
Cụ thể, tp hcm dự định xét nghiệm với tỷ lệ 4 trên 1 dân.
Theo tính toán, với 10 triệu dân thì mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất khoảng 6 mẫu.
Thành phố hiện vẫn đang tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên với các khu vực nguy cơ như chợ, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực điều tra dịch tễ, xét nghiệm ngẫu nhiên với người lao động có nguy cơ cao tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Các chuyên gia cũng cho rằng khi người dân tự nguyện đi xét nghiệm nếu có triệu chứng hoặc nguy cơ thì việc bóc tách sẽ đạt hiệu quả cao hơn.
Nhận định việc tp hcm vẫn ghi nhận số ca tử vong mỗi ngày ở mức trên dưới 30 ca, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cho rằng có ba nguyên nhân.
Thứ nhất, vẫn còn nhiều ca nặng phải thở máy và chạy ecmo đang điều trị.
Thứ hai là thành phố hiện đang đón nhiều người dân ngoại tỉnh quay trở lại làm việc, trong đó một số đáng kể chưa kịp tiêm vaccine.
Thứ ba, thành phố vẫn còn những người chưa tiêm vaccine.
Nếu toàn bộ người dân đều tiêm vaccine, số ca nặng phải thở máy giảm đi.
Tôi tin rằng qua tháng 12 năm nay, số tử vong có thể giảm xuống dưới 20 ca một ngày, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng dự báo.
Còn với bác sĩ Trương Hữu Khanh, điều cần lo ngại là sự lây nhiễm gia tăng ca mắc có thể ảnh hưởng đến người lao động của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất vừa phục hồi lại.
Do đó các đơn vị phải thực hiện 5K kỹ càng, xử trí F hiệu quả, ngăn ngừa tình trạng thiếu hụt lao động vì nhiễm bệnh.
Bên cạnh đó, ông cho rằng cần tiếp tục đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín cho người lao động ngoại tỉnh quay trở lại thành phố để an toàn cho người dân và cộng đồng.
Hiện tại tỷ lệ vaccine của tp hcm gần như đạt tối đa mũi một với người trên 18 tuổi và hơn 80% đạt mũi hai.
Phó giáo sư Dũng tính toán, hiệu lực giảm tử vong của vaccine COVID-19 là 90%, nên khi bao phủ vaccine tối đa cho tp hcm.
Tỷ lệ tử vong vì covid mười chín sẽ thấp hơn rất nhiều so với ung thư, tim mạch hay đột quỵ.
Đó là điều chắc chắn.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng khẳng định.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng trở lại.
Nhiều quận, huyện, ổ dịch lớn và có nguy cơ trở thành những điểm nóng phức tạp.
Lãnh đạo thành phố đã ra chỉ thị các địa phương tập trung khống chế ổ dịch mới trong cộng đồng.
Mỗi ngày tp hcm ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca mắc covid mười chín mới.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn đã điều trị cho hơn 11 người mắc covid mười chín, hơn 31.
Ca f đang tự cách ly và được điều trị tại nhà.
Trong đó số ca f mới phải nhập viện đang cao hơn số ca được điều trị khỏi, xuất viện mỗi ngày.
Theo thống kê cho thấy, số ca mắc covid mười chín mới và số ca nhập viện ở tầng hai.
Các bệnh viện tại tp hcm tăng nhẹ trong 2 tuần gần đây.
Đặc biệt tại những quận huyện có nhiều khu công nghiệp.
Dù độ phủ vaccine của thành phố tương đối cao, nhưng hiện nay rất nhiều người từ các tỉnh thành trở lại thành phố học tập.
làm việc chưa được tiêm vaccine, nên nguy cơ dịch bệnh xâm nhập lây nhiễm khá cao.
Trước thực tế này.
Địa phương đã chủ động tăng cường những biện pháp mạnh để khống chế dịch và điều chỉnh nhiều biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đã thành lập 10 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các quận huyện có số ca f tăng cao như quận 12, huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè và huyện Bình Chánh.
Theo khảo sát của ngành y tế, hầu hết ca bệnh là công nhân.
Làm việc tại các khu công nghiệp và trú tại các khu trọ trên địa bàn.
Cụ thể tại huyện Hóc Môn, ngay sau khi phát hiện 9 ổ dịch COVID-19 mới tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Sở Y tế đã yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương dập dịch.
Đến mùng 7 tháng 11, ngành chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho 729 người dân.
và phát hiện 81 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Để chủ động hỗ trợ địa phương sớm kiểm soát dịch, Sở Y tế phối hợp với Cục Quân y, Bộ Quốc phòng.
Điều động 15 trạm y tế lưu động từ quận Bình Tân tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Sở đề nghị Trung tâm hồi sức của Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Giã chiến Thu Dung.
Và điều trị covid mười chín số 14 tăng cường hội trần, hỗ trợ tiếp nhận các trường hợp f nặng cho bệnh viện huyện Hóc Môn.
Từ đầu tháng mười đến nay, huyện Bình Chánh có 6.201 ca f được phát hiện bằng test nhanh kháng nguyên và RT PCR.
Huyện Bình Chánh vẫn còn 8 trạm y tế lưu động do lực lượng quân y hỗ trợ để quản lý và chăm sóc f.
Nhằm kiểm soát ổ dịch cộng đồng vừa phát hiện và mở rộng xét nghiệm các hộ mua bán ở khu vực vòng ngoài chợ gần hẻm.
Bà Đỗ Thị Bích Ngọc cho biết, địa phương đã thực hiện tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Như lập các nhóm nhỏ, mở các kênh gia lô để thông tin cho người dân, tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng kiểm tra thường xuyên hoạt động kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống trên địa bàn và yêu cầu các cơ sở chấp hành, nhắc nhở tuân thủ nguyên tắc 5K.
Theo ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, trong bối cảnh công nhân tập trung tại các khu trọ là nguồn lây nhiễm nguy cơ cao.
Đòi hỏi phải có biện pháp kiểm soát dịch chặt chẽ tại các khu công nghiệp và khu nhà trọ công nhân.
Các địa phương cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên đánh giá và nắm chắc các nguồn lây nhiễm.
Bên cạnh đó cần giả soát những trường hợp chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một để có kế hoạch tiêm cho những trường hợp này.
Tính toán nguồn nhân lực, xây dựng kế hoạch sớm thành lập các trạm y tế lưu động phải tương ứng với số lượng f mới.
Để có thể hỗ trợ kịp thời cho người bệnh khi lực lượng quân y rút khỏi địa phương.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết, sau hơn một tháng nỗ lực thực hiện chỉ thị 18 của UBND tp hcm.
Về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Tình hình dịch trên địa bàn thành phố tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Toàn thành phố đã có 13 quận huyện đạt tiêu chí vùng xanh, cấp độ 1, nguy cơ thấp, 7 quận huyện trong vùng vàng, cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Và các huyện Cần Giờ, Nhà Bè trong vùng cam, cấp độ 3, nguy cơ cao.
Giám sát diễn biến dịch bệnh mỗi ngày cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Do đó, Sở Y tế đã hình thành các đội phản ứng nhanh, điều tra kiểm soát dịch do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đảm trách.
Và kích hoạt các trạm y tế lưu động với lực lượng các y bác sĩ dự bị do các trung tâm y tế và các bệnh viện đảm trách.
Tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn huyện Hóc Môn mới đây, ông Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp hcm lưu ý rằng dịch COVID-19 trên thế giới và trong nước có xu hướng tăng trở lại.
Tại tp hcm, dịch cũng có xu hướng tăng nhẹ. Bí thư Thành ủy tp hcm lo ngại về tình trạng chợ tự phát ở huyện Hóc Môn.
Về vị trí địa lý thì huyện đi tiếp giáp nhiều địa phương, dân cư, cư trú ở huyện đến từ nhiều nơi.
Chủ yếu là lao động tự do, sống trong các khu nhà trọ chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Bí thư Thành ủy Tp hcm yêu cầu huyện Hóc Môn củng cố hệ thống tổ chức từ cấp huyện đến xã, thị trấn, ấp.
Thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu lấy hiệu quả làm thước đo.
Song đó, huyện phải phối hợp với các đơn vị liên quan, nhanh chóng củng cố hệ thống y tế cơ sở, khắc phục ngay tình trạng y tế cơ sở thiếu hụt.
Ông Nguyễn Văn Nên cho rằng hiện nay mầm bệnh vẫn còn trong cộng đồng, nhưng không thể để mầm bệnh phát triển thành ổ dịch hay chùm ca bệnh.
Thưa quý vị, mặc dù được cho là đã kiểm soát được dịch cơ bản, thế nhưng chúng ta thấy dịch bệnh vẫn đang lây lan một cách nhanh chóng.
Chỉ cần người dân lơ là một chút thì nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng là rất cao.
Vậy nên mọi người hãy cùng chung tay ý thức được sự nguy hiểm của dịch và tuân thủ nghiêm các quy định 5K của Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.